Thực tế, đã có những trường hợp ảnh hưởng nặng tới mức biến đổi các tế bào, dẫn đến u bướu hay ung thư.
Các chất độc hại có trong mỹ phẩm giả này cũng là nguyên nhân gây ra những căn bệnh về nội tiết tố gan.
Các bệnh về tim mạch, các bệnh về thần kinh và não.
Giữa vòng vây các loại mỹ phẩm giá rẻ kém chất lượng hoặc thậm chí là hàng nhái nhưng giá cao ngang hàng xịn.
Thì tâm lý hoang mang là khó tránh khỏi.
Thế nhưng, bỏ qua yếu tố quản lý thị trường.
Việc đánh vào tâm lý ưa chuộng hàng hiệu của chị em phụ nữ đã khiến những loại mỹ phẩm rẻ này vẫn có thể bán được.
Bên cạnh đó, tâm lý mong muốn làm đẹp thần tốc theo trào lưu cũng là một trong những nguyên nhân khiến phụ nữ chọn nhầm mỹ phẩm.
Việc chọn mỹ phẩm chăm sóc làn da cũng giống như một kiểu văn hóa tại các nước như Hàn Quốc hay Nhật Bản.
Phụ nữ có thói quen tìm hiểu rất kỹ về làn da của mình và thành phần các loại mỹ phẩm trước khi mua.
Tuy nhiên ở nước ta, việc lựa chọn mỹ phẩm vẫn mang tính nửa vời.
Rất ít phụ nữ có tìm hiểu về mỹ phẩm dựa trên cơ sở khoa học.
Chỉ khi gặp các vấn đề về da, người bệnh mới tìm đến bác sĩ da liễu.
Bình thường mà không có vấn đề gì về da thì tôi cũng không bao giờ tự ý mà đi soi da, chủ yếu là đến bệnh viện Da liễu Trung ương khám thì người ta cho xét nghiệm gì hoặc là người ta đề xuất cái cận lâm sàng gì thì mình làm thôi. Chúng tôi hay mua những cái loại son, mỹ phẩm mặc dù có tên nhãn hiệu nhưng tôi không biết là nó có đảm bảo hay không.
Tôi là sinh viên thì cũng chỉ mua những cây son giá rất là vừa phải, tầm tầm, ví dụ như có thể ra chợ xanh hoặc là ra các cửa hàng tạp hóa.
Tôi cũng không biết được kênh nào là kiểm nghiệm được các nhãn hiệu này, cho nên là được các nhãn hiệu đấy thì được bán rất là tràn lan.
Đây là sai lầm khi chọn mỹ phẩm của rất nhiều phụ nữ Việt.
Tin vào quảng cáo, lúng túng kiến thức về mỹ phẩm.
Họ không thực sự hiểu làn da cần gì nên rất dễ đưa ra các lựa chọn chưa phù hợp.
Da của người Việt Nam thì đa phần với một khí hậu nóng ẩm và cái môi trường mình ngày càng bị ô nhiễm thì đa phần da người Việt Nam là da hỗn hợp.
Nó sẽ nhờn ở vùng chữ T và khô ở hai bên vùng má.
Đa phần là như vậy, có tuýp da như vậy thì mình nên hỏi ý kiến bác sĩ về cái sản phẩm mình dùng và chọn lựa đúng.
Ví dụ như những cái sản phẩm của châu Âu chẳng hạn thì rất là tốt, đúng thật sự là tốt.
Thế nhưng mà nó có một cái điểm dở là người châu Âu thì da thường nó hơi khô một chút và người ta dưỡng rất nhiều.
Nếu như mình dùng cái sản phẩm mà có dưỡng nhiều như vậy thì đôi khi nó lại gây những cái bất thường cho da của chúng ta.
Quý vị và các bạn thân mến.
quý vị và các bạn thân mến
Mỗi người rất khác nhau, vì vậy cùng một sản phẩm người này dùng tốt nhưng người kia dùng lại bị dị ứng.
Việc đầu tiên chính là hiểu làn da của mình thuộc loại nào để có cách chăm sóc phù hợp.
Nhưng làm thế nào để sử dụng mỹ phẩm đúng cách là điều mà không phải ai cũng biết.
Để đi sâu tìm hiểu về vấn đề này, ngày hôm nay chúng ta sẽ có cuộc trao đổi với một vị khách mời.
Đã có nhiều năm kinh nghiệm trong việc chăm sóc sắc đẹp và bảo vệ sức khỏe người tiêu dùng.
Thưa quý vị và các bạn, xin được giới thiệu thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Diễm Hằng.
Tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Vichi, người được đào tạo chuyên tu tại Hàn Quốc.
Về da liễu và thẩm mỹ, đã có nhiều năm kinh nghiệm trong việc nghiên cứu và chăm sóc da.
Xin được cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình Sức khỏe và Cuộc sống của Truyền hình Nhân dân.
Thưa bác sĩ, là ai cũng biết rằng là sản phẩm của những hãng mỹ phẩm có thương hiệu trên thế giới.
Thường có giá thành rất cao và người có thu nhập trung bình sẽ khó mà mua được.
Nhưng nếu dùng mỹ phẩm giá rẻ thì e rằng sẽ có hại cho làn da và sức khỏe.
Vậy thì theo bác sĩ, người dân có mức thu nhập trung bình nên chọn cho mình cách làm đẹp như thế nào?
Và dùng mỹ phẩm gì cho thích hợp? Các bạn biết rằng là với những cái dòng sản phẩm ở nước ngoài là họ đã mất một cái khoản tiền rất lớn cho truyền thông, cũng như những thương hiệu đã lâu đời rồi và gần như là họ bán thương hiệu nhiều hơn là bán những cái hoạt tính của sản phẩm. Khách hàng tại Việt Nam của chúng ta thì là những khách hàng là thu nhập trung bình mà cũng vẫn muốn được dùng sản phẩm tốt và có tính chất làm đẹp cho da.
Là nên sử dụng những cái dòng sản phẩm mà phù hợp cho làn da của mình cũng như với giá thành hợp lý.
Và quan trọng nhất đó chính là các bạn hãy lựa chọn những sản phẩm mà có đầy đủ giấy tờ này.
Có xuất xứ, nguồn gốc và tốt nhất là nên sử dụng những sản phẩm của Việt Nam sản xuất.
Thì cũng có những cái tính năng như vậy là nó lại phù hợp với cả túi tiền của các bạn.
Thưa bác sĩ, người Việt mình vẫn hay dùng mỹ phẩm theo kinh nghiệm và cảm tính.
Người này giới thiệu cho người kia chứ ít có sự tìm hiểu.
Về làn da cũng như là các thành phần của mỹ phẩm. Bác sĩ có ý kiến gì về điều này?
Thứ nhất là người Việt Nam mình thì đang chưa có kiến thức về làm sạch da chuyên sâu.
Cái thứ hai là chưa biết về cái da mình là đang thuộc loại da gì.
Ví dụ như da của bạn là da dầu hay da khô hay là da hỗn hợp hay là da thiên dầu.
Thì phải sử dụng cái sản phẩm nó phù hợp với cái loại da của mình.
Thì đấy là cái điều tất yếu nhất.
Và cái điều thứ hai đó chính là sử dụng sản phẩm rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và được nhà nước chứng nhận bằng những cái.
Công bố này, rồi những giấy tờ hợp pháp của Bộ Y tế cấp phép cho mỹ phẩm đó.
Điều thứ ba của người Việt Nam là khi mà sử dụng một sản phẩm ấy.
Thì thường là ham cái danh tiếng của sản phẩm nhiều hơn là tính năng của sản phẩm.
Cho nên là theo ý kiến của một người chuyên gia như tôi.
Thì tôi khuyên nên sử dụng những cái sản phẩm không quan trọng về vấn đề thương hiệu uy tín.
Mà quan trọng đó chính là phù hợp với da mình.
Và thích hợp nhất cho cái làn da của người Việt Nam.
Cũng như khí hậu tại Việt Nam thì tốt hơn.
Xin cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Đứng trước thị trường mỹ phẩm khó kiểm soát như hiện nay.
Người dùng cần hết sức cẩn trọng khi sử dụng các dòng mỹ phẩm không rõ nguồn gốc.
Hoặc có mức giá đáng ngờ.
Trước khi các cơ quan chức năng có thể chặn đứng nạn buôn lậu.
Thiết nghĩ, mỗi chúng ta hãy trở thành một người tiêu dùng thông minh.
Tự bảo vệ sức khỏe của chính mình.
Quý vị và các bạn có thể tham khảo một số.

Chọn được những loại mỹ phẩm phù hợp với mỗi người.
Thứ nhất, xác định loại da, yếu tố đầu tiên để xác định mỹ phẩm phù hợp.
Mỗi người có thể trạng sức khỏe và lối sống khác nhau.
Nên tình trạng da và cách chăm sóc cũng có nhiều khác biệt.
Về cơ bản, da được phân thành 6 nhóm.
Da thường, da dầu, da khô, da hỗn hợp, da nhạy cảm và da lão hóa.
Tùy theo từng loại da và vấn đề da.
Mà các bạn gái nên chọn cho mình loại sản phẩm phù hợp nhất.
Thứ hai, lựa chọn thương hiệu và địa chỉ mua mỹ phẩm.
Để lựa chọn một sản phẩm chăm sóc da đảm bảo an toàn trong thị trường.
Có hàng trăm nghìn thương hiệu mọc lên hàng ngày hiện nay.
Cần lưu tâm đến các kiểm định chất lượng của các cơ quan y tế và xuất xứ nguồn gốc.
Đồng thời theo dõi giấy phép lưu hành của sản phẩm.
Và đọc kỹ thành phần sản xuất nhằm đảm bảo an toàn cho sức khỏe.
Nên chọn mua mỹ phẩm tại các showroom của hãng mỹ phẩm.
Để đảm bảo mua sản phẩm chính hãng.
Thứ ba, kiểm tra mỹ phẩm trước khi mua.
Điều này nhằm tránh gây hại cho da.
Và tránh lãng phí khi mua mỹ phẩm về rồi mà không dùng được.
Có thể thoa một lớp mỏng mỹ phẩm lên mặt trong của cánh tay.
Nơi có làn da mỏng dễ bị kích ứng.
Và quan sát trong khoảng một ngày.
Nếu da không bị kích ứng thì có thể sử dụng sản phẩm.
Thưa quý vị và các bạn, không có người phụ nữ xấu.
Chỉ có người phụ nữ không biết làm đẹp.
Ai cũng muốn mình sở hữu một ngoại hình xinh xắn, thu hút hơn.
Tuy nhiên, hãy thật cẩn trọng và sáng suốt.
Khi lựa chọn sử dụng các phương pháp làm đẹp.
Cũng như các loại mỹ phẩm phù hợp.
Để tránh bị tác dụng ngược.
Không những làm cho mình trở nên xấu đi.
Mà còn ảnh hưởng đến sức khỏe.
Hy vọng những thông tin vừa rồi sẽ giúp ích cho quý vị và các bạn.
Trong việc chăm sóc sắc đẹp của bản thân, gia đình và người thân của mình.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.